Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đang có chuyến thăm chính thức tới Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Thủ tướng Mark Rutte bày tỏ vui mừng về những tiến triển tốt đẹp của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại đầu tư và trong các lĩnh vực hợp tác chiến lược như thích ứng với biến đổi khí hậu và quản lý nước, nông nghiệp bền vững và an ninh lương thực.
Cũng vui mừng thông báo về các kết quả và thỏa thuận hai bên đã đạt được trong chuyến thăm, khẳng định sức hấp dẫn của thị trường Việt Nam nói riêng và ASEAN nói chung đối với các doanh nghiệp và đối tác Hà Lan.
Và bày tỏ tin tưởng về tiềm năng hợp tác mạnh mẽ giữa hai nước trong tương lai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh chuyến thăm lần thứ hai của Thủ tướng Mark Rutte tới Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh quan hệ hợp tác giữa hai nước diễn ra rất sôi động và hiệu quả.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Hà Lan tiếp tục là nhà đầu tư châu Âu số 1 tại Việt Nam.
Và trở thành đối tác thương mại châu Âu lớn thứ hai, là một thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam.
Hoàn nghênh hai nước nhất trí xây dựng quan hệ đối tác toàn diện nhằm khai thác tốt hơn tiềm năng hợp tác và đáp ứng yêu cầu phát triển của hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ giữa hai nước trên các diễn đàn đa phương.
Đề nghị Hà Lan tích cực thúc đẩy EU hoàn thành rà soát pháp lý và các thủ tục để tiến tới sớm ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA.